Sáng nay tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức hội nghị giao ban tháng 3.
Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam chủ trì hội nghị.
Tháng 3 năm 2024, hoạt động công tác Đảng, công tác chính trị toàn quân triển khai bám sát nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Xây dựng Đảng bộ quân đội có trọng tâm trọng điểm, hoàn thành nội dung chương trình kế hoạch đã đề ra.
Công tác giáo dục chính trị kịp thời định hướng tư tưởng dư luận trước vấn đề mới.
Thực hiện tốt công tác bảo vệ chính trị, bảo vệ an ninh, công tác dân vận, công tác chính sách.
Nhất là việc rà soát chặt chẽ chất lượng chính trị chiến sĩ mới nhập ngũ năm 2024.
Đại tướng Lương Cường yêu cầu các cơ quan đơn vị nắm chắc triển khai toàn diện theo chương trình kế hoạch đã xác định.
Phối hợp với các cơ quan thông tấn báo chí, tích cực chủ động tuyên truyền về nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Đối ngoại quốc phòng, chuẩn bị chú đáo hội nghị tổng kết thực hiện luật sĩ quan cấp Bộ Quốc phòng.
Giải quyết đầy đủ kịp thời chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đối với các đối tượng.
Chuẩn bị tốt công tác quân sự quốc phòng và giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8.
Và các hoạt động diễu binh, diễu hành bảo vệ lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tiếp tục chuyến công tác tại Trung Quốc, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
Đã dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Kế hoạch và Đầu tư đến tỉnh Hải Nam Trung Quốc.
Tìm hiểu, nghiên cứu kinh nghiệm xây dựng khu thương mại tự do.
Làm việc với Tổng công ty xây dựng Cảng Trung Quốc là doanh nghiệp nằm trong nhóm 100 doanh nghiệp.
Có giá trị lớn nhất thế giới. Đoàn công tác của Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã trao đổi, tìm hiểu một số kinh nghiệm.
Trong việc phát triển cảng thương mại tự do, điển hình như chính sách miễn thuế.
Chính sách giảm thuế cho khoản tiêu dùng 100.000 tệ một người dân một năm.
Tại Hải Nam, chính sách ưu đãi thuế thu nhập doanh nghiệp chỉ khoảng 15% so với mức chung là 25%.
Trong chuyến công tác, đoàn đã làm việc với chính quyền tỉnh Hải Nam, khảo sát trung tâm thương mại tự do.
Khu thương mại tự do miễn thuế tại Hải Khẩu, Hải Nam, Trung Quốc. Đây là khu vực miễn thuế.
Một phần trong cảng thương mại tự do Hải Nam. Các kinh nghiệm chính sách đặc thù về phát triển.
Khu thương mại được phía bạn cung cấp sẽ được đoàn công tác tiếp thu, tham khảo trong xây dựng đề án.
Trung tâm tài chính khu vực và quốc tế của Việt Nam mà Bộ Kế hoạch và Đầu tư là cơ quan thường trực.
Của Ban chỉ đạo xây dựng đề án.